8 giờ sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên tiếp tục tiến hành thực nghiệm điều tra vụ án nữ sinh giao gà.
Vì Văn Toán, đối tượng cầm đầu cộn cán nhất, được đưa đến hiện trường để diễn lại hành vi phạm tội.
Khu vực thực nghiệm hiện trường được tiến hành từ chợ C13 đến nhà ở của đối tượng Bùi Văn Công tại đội 11 xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên.
Nơi được xác định là hiện trường chính của vụ án.
Khoảng 100 chiến sĩ công an được huy động để bảo vệ quá trình thực nghiệm.
Trong hai ngày 16 và 17 tháng 7, Lường Văn Hùng, Lường Văn Lả, Bùi Văn Công, Phạm Văn Nhiệm lần lượt được đưa đến hiện trường vụ án.
Trong quá trình thử nghiệm điều tra, các đối tượng diễn lại hành vi phạm tội phù hợp với lời khai và diễn tiến của vụ án.
Theo lời khai của Vì Văn Toán và các đối tượng cùng tài liệu chứng cứ ban chuyên án thu thập.
Nhóm Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Lường Văn Lả, Phạm Văn Nhiệm thường xuyên mua ma túy của vợ chồng Toán để sử dụng.
Dịp trước Tết Nguyên đán Kỷ Hợi, Toán có nói với nhóm của Bùi Văn Công về việc sau nhiều lần đòi tiền ma túy.
Bà Trần Thị Hiền, mẹ nữ sinh Cao Mỹ Duyên không chịu trả nên Toán nhờ nhóm của Công tổ chức bắt cóc con gái bà Hiền để gây sức ép.
Tối 30 Tết, khi Vương Văn Hùng gọi điện để Cao Mỹ Duyên đi xe máy chở 13 con gà lên khu vực bản Mớ.
Phường Thanh Trường, thành phố Điện Biên để giao hàng. Toán cũng đứng gần đó theo dõi.
Chính anh ta đã chứng kiến 5 đối tượng Bùi Văn Công, Vương Văn Hùng, Lường Văn Hùng, Phạm Văn Nhiệm và Lường Văn Lả.
Xiết cổ cô gái đến ngất đi rồi bê lên thùng xe. Sau đó Vương Văn Hùng đi xe máy của nạn nhân về nhà công.
Cả nhóm đã khống chế, hãm hiếp cô gái ngay tại phòng khách của nhà Công.
Trong ngày mùng 2 Tết, Phạm Văn Dũng, anh trai của Phạm Văn Nhiệm, Cầm Văn Trương đến nhà của Bùi Văn Công chơi.
Sau đó hai tên này đã lần lượt vào hiếp dâm nạn nhân.
Sau khi thấy nạn nhân yếu, các đối tượng bàn bạc thống nhất sát hại cô gái để bịt đầu mối.
Và cũng để dằn mặt sự ngoan cố của bà Trần Thị Hiền.
Liên quan đến vụ tai nạn giao thông thảm khốc xảy ra tại quốc lộ 6 đoạn qua xã Đồng Bảng, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Các cơ quan chức năng của huyện Mai Châu cho biết đã khởi tố vụ án.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 20 phút ngày 17 tháng 6 tại địa phận thuộc huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng giữa xe tải chở sắt vụn biển kiểm soát Lào.
Do Nguyễn Thư Quỳnh điều khiển chạy hướng Sơn La Hà Nội và xe khách dường nằm do Cao Xuân Hồng điều khiển chạy hướng ngược lại.
Hậu quả khiến 3 người chết và 38 người bị thương.
Ngày 27 tháng 6, Thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh Điện Biên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trong lĩnh vực giao thông đường bộ đối với công ty trách nhiệm hữu hạn Long Giang, tỉnh Điện Biên.
Địa chỉ tại tổ 21 phường Him Lam, thành phố Điện Biên Phủ, tỉnh Điện Biên, đơn vị có xe khách trong vụ tai nạn.
Bộ đội biên phòng tỉnh Quảng Bình đang tích cực phối hợp với các lực lượng chức năng để truy tìm hai đối tượng chưa rõ danh tính.
Bỏ lại gần 9 viên ma túy tổng hợp tại khu vực biên giới để trốn thoát vào rừng.
Trước đó vào ngày 15 tháng 7, lực lượng tuần tra của đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Cha Lo đang làm nhiệm vụ đến gần khu vực cổng trời.
Phát hiện hai đối tượng nam có dấu hiệu nghi vấn. Phát hiện lực lượng tuần tra, hai nam thanh niên này đã bỏ chạy và để lại một bọc ni lông màu đen.
Bên trong có chứa gần 9 viên ma túy tổng hợp và nhiều tăng vật khác.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Bình đã tăng cường 100 cán bộ chiến sĩ phối hợp với lực lượng công an tỉnh tuần tra truy tìm dấu vết của hai đối tượng trên.
Công an tỉnh Quảng Bình đã bố trí công an các huyện Minh Hóa, Tuyên Hóa, Bố Trạch và phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh kiểm soát chặt chẽ các tuyến đường để phát hiện.
Ngoài ra, chính quyền địa phương cũng đang phát động phong trào toàn dân tố giác tội phạm, kiên quyết truy tìm để.